Tại quảng trường 24 tháng 3, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân Năm An toàn Giao thông 2018 và cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất với chủ đề An toàn giao thông cho trẻ em.
Theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam, từ năm 2012 đến năm 2017, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Trong năm 2017, toàn tỉnh đã xảy ra hơn 240 vụ, làm hơn 150 người chết và hơn 230 người bị thương.
Mục đích lễ ra quân năm an toàn giao thông năm 2018 và cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Mậu Tuất nhằm kêu gọi sự đồng thuận của toàn xã hội trong công tác trật tự an toàn giao thông.
Nhất là thông qua các hoạt động này, góp phần nâng cao nhận thức và ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông, xây dựng văn hóa giao thông an toàn trong mọi tầng lớp nhân dân.
Là thanh thiếu niên, để từ đó kéo giảm tai nạn giao thông, tạo tiền đề triển khai thực hiện có hiệu quả năm an toàn giao thông năm 2018.